Trước tình hình dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn thành phố Hà Nội đang diễn biến phức tạp và khó lường.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 thành phố yêu cầu đảm bảo giữ an toàn tuyệt đối các cơ quan công sở.
Và sức khỏe cho cán bộ, công chức, viên chức và người lao động tại các cơ quan, đơn vị.
Thực hiện chỉ đạo này tại địa bàn quận Hai Bà Trưng, nơi mà đang được coi là điểm nóng của thành phố Hà Nội.
Vì có số ca mắc COVID-19 cao.
Công an quận Hai Bà Trưng đã thiết lập nhiều giải pháp phòng chống dịch từ trụ sở công an quận cho đến trụ sở các đội phường.
Tại trụ sở công an quận Hai Bà Trưng, ngay từ cổng ra vào đơn vị, đoàn thanh niên công an quận đã phân công cán bộ.
Chia theo ca thực hiện công tác kiểm soát phòng chống dịch ngay từ cổng.
Bên trong đội nghiệp vụ, cán bộ chiến sĩ nghiêm túc chấp hành quy định 5K trong suốt quá trình làm việc.
Bên ngoài hành lang đơn vị, mọi công văn đến đều đặt vào những hộp tài liệu như thế này để tránh sự tiếp xúc.
Đặc biệt, ngay khi dịch bệnh có diễn biến phức tạp, chỉ huy quận Hai Bà Trưng đã chỉ đạo tổ điều lệnh.
Phối hợp với tổ y tế công an quận thường xuyên tiến hành kiểm tra việc chấp hành phòng chống dịch trong đơn vị.
Do vậy, ý thức của cán bộ chiến sĩ luôn được duy trì và phát huy.
Thực hiện ý kiến chỉ đạo của Ban Chỉ huy Công an quận, tổ kiểm tra điều lệnh.

do tình hình diễn biến của dịch bệnh hiện ra thêm địa bàn quận hai bà trưng đang diễn biến rất phức tạp
Nhắc nhở cán bộ chiến sĩ thường xuyên đeo khẩu trang, sử dụng nước rửa tay sát khuẩn, đeo kính chống.
Giọt bắn và đặc biệt là giữ khoảng cách an toàn. Do tình hình diễn biến của dịch bệnh diễn ra trên địa bàn quận Hai Bà Trưng đang diễn biến rất là phức tạp, nhận được sự chỉ đạo của quan tâm chỉ đạo của Công an quận Hai Bà Trưng, ban chỉ đạo công an quận cũng như là tổ điều lệnh và tổ y tế của công an quận thì là.
Đơn vị chúng tôi thì ngày càng chặt chẽ hơn và nâng cao hơn cái tinh thần trách nhiệm trong công việc.
Vừa là làm hoàn thành tốt nhiệm vụ được ban chỉ huy tin tưởng giao phó.
Vừa là thực hiện tốt công tác phòng chống dịch.
Lực lượng công an thành phố Hà Nội đang nỗ lực căng mình làm nhiệm vụ.
Trong bối cảnh dịch bệnh vẫn có diễn biến phức tạp như hiện nay.
Đặc biệt là tại địa bàn quận Hai Bà Trưng.
Lực lượng công an xác định luôn phải đối mặt với nguy cơ cao bị lây nhiễm virus.
Tuy nhiên, với tinh thần không chủ quan, không lơ là trong công tác phòng chống dịch.
Cùng với nhiều giải pháp được thiết lập, Công an quận Hai Bà Trưng đang nỗ lực hoàn thành nhiệm vụ.
Đảm bảo giữ vững ổn định tình hình an ninh trật tự và làm tốt công tác kiểm soát phòng chống dịch bệnh.

theo đó công an hà nội nói chung và công an quận hai bà trưng nói riêng

Chủ động trong mọi tình huống, không để bị động bất ngờ.
Theo đó, Công an Hà Nội nói chung và Công an quận Hai Bà Trưng nói riêng đã và đang phát huy tinh thần trách nhiệm.
Khắc phục mọi khó khăn để cùng với các lực lượng chức năng khác và nhân dân thủ đô chung tay đẩy lùi dịch bệnh.